Trường Chính trị tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm quá trình xây dựng và phát triển của trường.
Trường Chính trị tỉnh Thanh Hóa được thành lập từ năm 1949 tới nay.
Trải qua 70 năm xây dựng và phát triển, trường Chính trị tỉnh Thanh Hóa đã đóng góp quan trọng trong công tác đào tạo, bồi dưỡng, xây dựng đội ngũ cán bộ phục vụ cho sự nghiệp cách mạng của quê hương, đất nước.
Hàng năm, trường thực hiện đào tạo và bồi dưỡng trên 10.000 học viên, tích cực đổi mới phương pháp giảng dạy, củng cố hệ thống chính trị của tỉnh ngày càng vững mạnh.
Cán bộ quản lý, giảng viên của trường đã đạt và vượt chuẩn về trình độ lý luận chính trị với 7 tiến sĩ, nghiên cứu sinh và 45 thạc sĩ.
Qua đó góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ có đủ phẩm chất, năng lực để phát triển toàn diện nhà trường trong giai đoạn hiện nay và trong thời gian tới.